Đánh giá nguy hiểm động đất ở các quận nội thành để phục vụ việc kháng chấn của công trình xây dựng. Trước đó, lúc 8 giờ 5 phút 35 giây theo giờ Hà Nội, ngày 25 tháng 3 tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội xảy ra trận động đất 4 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 16 km.
Với độ lớn này thì trận động đất được đánh giá có cấp độ rủi ro thiên tai cấp 0.
Sau trận động đất này, theo giới chuyên gia, Hà Nội cần xây dựng những kịch bản đánh giá nguy hiểm động đất ở các quận nội thành để phục vụ việc kháng chấn của công trình xây dựng.
Khu vực tâm chấn nằm ở bờ tây sông Đáy, trên địa bàn các xã Tuy Lai, An Mỹ, Bột Xuyên của huyện Mỹ Đức.
Vị trí này nằm ở phía nam Tây Nam Hà Nội, cách trung tâm Hà Nội khoảng 30 km đường chim bay.
Tuy Lai, An Mỹ, Bột Xuyên là những xã mà phía Tây giáp danh với tỉnh Hòa Bình.
Về nguyên nhân trận động đất, tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu cho biết, Hà Nội nằm trong vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy.
Các đứt gãy sinh chấn vẫn hoạt động, khi các đứt gãy này tích tụ đủ năng lượng thì sẽ phát sinh động đất.
Khi xảy ra động đất, cơ quan chuyên môn ghi nhận và tiếp tục theo dõi.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh cho biết thêm, từng khu vực trong vùng đứt gãy thỉnh thoảng vẫn xảy ra những trận động đất.
Mà nguyên nhân như đã nói ở trên là các đứt gãy sinh chấn hoạt động và tích tụ đủ năng lượng.
Việc cơ quan chuyên môn vẫn đã đang làm là theo dõi và đánh giá độ nguy hiểm của hoạt động này.
Vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy từng xảy ra động đất trong quá khứ.
Tại Hà Nội vào thế kỷ 12, một trận động đất mạnh cấp 8 xảy ra đã làm bia chùa Báo Thiên bị vỡ làm đôi.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh chia sẻ, quy luật động đất do các đứt gãy sinh chấn ở vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy cho thấy.
Thường là hàng trăm năm hoặc dăm 700 năm mới xảy ra trận động đất mạnh.
Thời xưa chưa có máy móc nên việc nhận diện động đất được thông qua việc phân tích nguyên nhân các hệ quả còn tồn đọng.
Ví dụ như nứt tượng hoặc các trận sạt lở được ghi lại trong sổ sách.
Sau này số liệu thống kê càng đầy đủ, việc đánh giá sẽ càng chi tiết hơn.
Theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, cần nghiên cứu phân đoạn đứt gãy sông Hồng để đánh giá nguy hiểm động đất chi tiết hơn.
Khu vực Hà Nội cần thực hiện đánh giá rủi ro động đất, cần thiết lập một số thiết bị quan trắc ở các nhà cao tầng trên địa bàn thành phố.
Để đánh giá định lượng mức độ rung lắc do các trận động đất gây ra.
Cũng theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, chúng ta vẫn có bản đồ cảnh báo động đất theo vùng.
Nhưng với khu vực Hà Nội, trong tình hình kinh tế xã hội phát triển, nhiều nhà cao tầng, nhiều công trình quan trọng được xây dựng.
Thì cơ quan chuyên môn khuyến cáo là cần phân vùng nhỏ hơn để đánh giá chi tiết hơn về mức độ rủi ro, mức độ nguy hiểm do động đất.
Trên thực tế, dù tại Hà Nội hàng trăm năm mới có một trận động đất, nhưng Hà Nội thỉnh thoảng vẫn phải chịu sang chấn.
Ảnh hưởng do động đất ở các vùng cách Hà Nội từ hàng chục đến hàng trăm km.
Gần đây nhất, ngày 17 tháng 11 năm 2023, trận động đất mạnh 5,4 độ Richter xảy ra ở khu vực biên giới Myanmar, Trung Quốc.
Khiến nhiều tòa nhà cao tầng ở Hà Nội rung lắc.
Trước đó nữa, vào năm 2018, tại Vân Nam, Trung Quốc, xảy ra trận động đất 5,3 độ Richter, cũng khiến nhiều nhà cao tầng ở Hà Nội rung lắc.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh cho biết thêm, động đất ở các vùng khác ảnh hưởng như thế nào tới Hà Nội còn tùy thuộc vào nhiều yếu tố.
Có những trận động đất tuy ở Tây Bắc, ở Lào, ở Trung Quốc, nhưng lớn.
Hoặc có những trận động đất tuy bé nhưng lại gần đều ảnh hưởng tới Hà Nội.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh cũng đề xuất cần có bản đồ đánh giá động đất chi tiết hơn cho Hà Nội.
Trong đó cập nhật các trận động đất mới, từ đó xây dựng những kịch bản đánh giá nguy hiểm động đất ở các quận nội thành.
Để phục vụ cho việc kháng chấn của công trình xây dựng.
Thưa quý vị, trong trận động đất sáng nay ngày 25 tháng 3, nhiều người dân ở nội thành Hà Nội đã cảm nhận được sự rung lắc trong khoảng 3 đến 5 giây.
Nhiều người dân cũng đã chia sẻ lại khoảnh khắc này.
Lúc 8 giờ 5 phút sáng ngày 25 tháng 3, ông Trương Văn Trịnh ở thôn Nội Suy Xá, Mỹ Đức, Hà Nội.
Đang ngồi ăn sáng trong bếp thì cảm nhận thấy rung lắc mạnh.
Ông Trịnh cho biết ông đang ngồi trên ghế nhựa nhưng thấy ghế bị nghiêng ngả, xong nồi treo trên tường bếp đưa đi đưa lại.
Ông nói thêm, hiện tượng lắc lư xảy ra khoảng 4 đến 5 giây. Nhận thấy bất thường, ông Trịnh lao ra ngoài đường.
Nhà ở gần đường lớn nhưng thời điểm đó không thấy chiếc xe trọng tài lớn nào chạy qua.
Ông Trịnh biết chắc đó là hiện tượng động đất.
Ông Trịnh nói thêm, trước đây ông cũng cảm nhận thấy hiện tượng rung lắc tương tự và sau đó thấy các phương tiện thông tin đại chúng thông báo là động đất.
Vậy nên lần này ông đã phản xạ nhanh bằng cách chạy ra ngoài đường.
Sau đó khi lên mạng, ông thấy nhiều người chia sẻ cũng trải qua tình trạng tương tự.
Anh Lê Văn Nở ở thôn Đồng Mít 2, xã Đồng Tâm cũng cảm nhận rõ hiện tượng rung lắc vào khoảng 8 giờ 5 phút.
Người đàn ông này lập tức chạy ra ngoài sân.
Anh thấy hàng xóm hốt hoảng hỏi không hiểu tại sao đang ở tầng 2 mà thấy đồ đạc lắc lư, người đứng không vững.
Anh N nhận định đó rất có thể là động đất.
Anh Nở cho biết, nhận định của anh đã đúng khi thấy nhiều người trong xóm cũng chia sẻ họ bị choáng váng như vừa trải qua một cơn tiền đình.
Đang đi làm xa nhà, anh Nguyễn Sơn nhận được tin nhắn nơi mình ở xảy ra động đất.
Người đàn ông này vội kiểm tra camera an ninh của nhà mình thì thấy cơn rung chấn kéo dài khoảng 3 đến 4 giây.
Con chó canh trang trại cảm nhận rõ rung lắc nên vùng dậy nghe ngóng.
Bàn uống nước trên sàn rung rung.
Anh Sơn kể sau khi xem video từ camera an ninh của nhà mình ở xã Đồng Tâm, Mỹ Đức.
Rằng đồ đạc không bị hư hỏng, song người nhà anh hoảng hốt phải chạy ra ngoài.
Đang ngồi ăn sáng trong một quán ăn, chị Vũ Thư ở xã Đồng Tâm cũng thấy mái tôn rung bần bật.
Chị Thư chia sẻ, chị tưởng ô tô đi qua nhưng nhìn ngoài đường không có xe.
Người trong quán ăn lúc đó nháo nhác nhưng chị ngồi im một lúc thì thấy bình thường trở lại.
Thế nhưng lúc sau biết đó là động đất chị cũng thấy thót tim.
Tại nhiều khu vực thuộc huyện Mỹ Đức, người dân cho biết giường và bàn ghế trong nhà rung nhẹ.
Nhưng diễn ra rất nhanh, chỉ tính bằng giây.
Thưa quý vị, cũng trong ngày 25 tháng 3, tại huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Vào lúc 3 giờ 54 phút 40 giây và 5 giờ 57 phút 18 giây đã xảy ra hai trận động đất có độ lớn 3,2 và 3,7 độ.
Tại tọa độ 14,957 độ Vĩ Bắc, 108,237 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Động đất tại khu vực huyện Con Plong xảy ra thường xuyên và liên tục kể từ năm 2021 đến nay.
Khu vực này ghi nhận động đất có độ lớn cao nhất trong nhiều năm trở lại đây là 4,7, xảy ra vào chiều ngày 23 tháng 8 năm 2022.
Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu Nguyễn Xuân Anh cho biết, trên cơ sở số liệu động đất ghi nhận được cho thấy.
Khu vực tỉnh Con Tum nói chung và huyện Con Plong nói riêng thuộc đới đứt gãy nhỏ.
Các nghiên cứu trước chỉ ra rằng các trận động đất tại khu vực này có độ lớn không quá 5.
Viện Vật lý Địa cầu cũng thường xuyên thông báo về hoạt động động đất đến chính quyền và người dân tại khu vực này.
Các cán bộ thuộc viện tiếp tục theo dõi thêm và xử lý số liệu các trận động đất tại huyện Con Plong.
Viện trưởng Nguyễn Xuân Anh khuyến cáo mức độ động đất tại khu vực này dù xảy ra nhiều nhưng chưa đến mức cảnh báo rủi ro.
Người dân không quá lo lắng mà cần bình tĩnh, tuân thủ theo đúng hướng dẫn của chính quyền địa phương và cơ quan chức năng.
Đồng thời chủ động gia cố nhà cửa, tự trang bị thêm những kiến thức về phòng chống động đất.
Chính quyền địa phương và cơ quan chức năng cần tăng cường tuyên truyền về các cách phòng tránh này.
Đồng thời thông tin rõ về cường độ, mức độ rủi ro của các trận động đất vừa qua cho người dân.
Người dân và chính quyền khu vực này cần quan tâm đến các yếu tố kháng chấn trong xây dựng.
Các cấp chính quyền cần thường xuyên tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân các biện pháp phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại khi xảy ra động đất mạnh.
Đặc biệt khi có động đất xảy ra, chính quyền và người dân tại khu vực bị ảnh hưởng cần thực hiện nghiêm theo các quy định.
Tại quyết định số 78 năm 2007 QĐ-TTg ngày 29 tháng 5 năm 2007 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc ban hành quy chế phòng chống động đất, sóng thần.
Thời lượng của chương trình đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.